Trước có cả việc chụp ảnh khách hàng, thông tin chứng minh nhân dân, căn cước công dân, hộ chiếu vẫn chưa đủ để nhà mạng quản lý hay sao?
Bán sim tràn lan, rồi sau đó yêu cầu đăng ký chứng minh nhân dân, giờ quay ra kêu nạp cạc phải khai chứng minh nhân dân.
Như thế liệu có thật sự quản lý được sim rác?
Rườm rà quá, rồi nhiều khi nạp qua các ví điện tử cũng vậy sao?
Hiện nay, việc mua một mã thẻ điện thoại là rất đơn giản.
Chỉ cần một vài thao tác nhỏ.
Thông qua các ứng dụng ngân hàng, ví điện tử thanh toán hay thậm chí là các ứng dụng thương mại điện tử là bạn có thể tiến hành mua thẻ điện thoại, nạp tiền trực tiếp đến các thuê bao khác.
Và theo đề xuất của Thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông, tất cả các hình thức mua thẻ điện thoại trên đều cần người mua cung cấp thông tin cá nhân, phải nhập số chứng minh nhân dân, thẻ căn cước, hộ chiếu của mình.
Thì nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân là không thể tránh khỏi.
Nhiều cư dân mạng đã tìm ra những kẽ hở từ kiến nghị này.
Đề xuất không khả thi, chỉ làm khổ người dân.
Nếu người ta nạp tiền giúp hoặc nạp cho người khác, như con cái nạp cho bố mẹ ở xa thì không được à?
Trước đây đã bắt đăng ký chứng minh nhân dân rồi mà.
Rà soát lại, nếu trùng chứng minh nhân dân thì loại bỏ luôn.
Mỗi chứng minh nhân dân cũng chỉ được dùng một số duy nhất cho bất kỳ nhà mạng nào.
Số chứng minh nhân dân, căn cước công dân, hộ chiếu được xem là thông tin cá nhân gắn liền với nhiều hồ sơ quan trọng.
Bây giờ nhà mạng.
Bộ Thông tin Truyền thông không quản lý được sim giác lại bắt người dùng khai.
Rồi đến khi rò rỉ thông tin cá nhân thì một câu xin lỗi cho êm chuyện.
Làm sim đã là một đống thông tin phải cung cấp rồi.
Giờ nạp thẻ lại thêm nữa.
Tài khoản đã đăng ký có rất nhiều thông tin, có cả số chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Hệ thống trung tâm của các nhà mạng không kiểm soát được à?
Nếu nạp thẻ vào số tài khoản không đăng ký thông tin thì số tiền đó sẽ bị giữ lại hoặc không nạp được.
Lại còn dây già, bắt phải nhập cả số chứng minh nhân dân.
Thì dạo trước yêu cầu khai báo thông tin là thừa.
Theo ông Tào Đức Thắng, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Thì hiện 80% số cuộc gọi rác đến từ sim điện thoại không chính danh.
Do vậy, nếu không có giải pháp mạnh thì không thể ngăn chặn được vấn nạn này.
Người sử dụng điện thoại thông minh muốn hay không.
Vẫn phải chịu đựng sự tấn công liên tục của vấn nạn tin nhắn rác được xuất phát từ các sim rác.
Sim giác tạo ra tin rác, tin độc, ảnh hưởng đến an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Xâm phạm đời sống công dân.
Xóa bỏ sim rác là loại bỏ được những tin nhắn rác.
Nhưng phải đảm bảo được bảo mật thông tin cá nhân, không lộ lọt thông tin cá nhân của người sử dụng.
Điều cư dân mạng mong muốn là sự vào cuộc tích cực của các cơ quan có thẩm quyền.
Cần có biện pháp quản lý tình trạng mua bán sim giác ngoài thị trường.
Ngăn chặn việc lợi dụng, sử dụng sim giác để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Vấn nạn tin nhắn rác, sim rác khi các cấp quản lý thông tin.
Bộ Thông tin Truyền thông của Chính phủ đau đầu nghĩ giải pháp.
Làm sao để giải quyết được vấn nạn này một cách hợp lý nhất?
Khán giả hãy cùng chia sẻ những ý kiến của mình và tương tác với chúng tôi qua fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 đã chính thức được ấn định.
Diễn ra trong 2 ngày, ngày 9 và ngày 10 tháng 8 do Bộ Giáo dục và Đào tạo chủ trì.
Điểm khác biệt lớn nhất của kỳ thi năm nay được giao hoàn toàn.
Cho các địa phương tổ chức dưới sự thanh tra và kiểm tra của ba cấp, đó là bộ, tỉnh, sở.
Thực hiện ở tất cả các khâu của kỳ thi, tại các hội đồng thi, điểm thi, phòng thi của địa phương.
Vâng, như vậy thì trách nhiệm lớn đặt lên các địa phương và sẽ cần nhiều yếu tố.
Để có thể tổ chức được một kỳ thi nghiêm túc, công khai và minh bạch.
Để tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Lê Như Tiến.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Nhiều chuyên gia giáo dục hoan nghênh và cho rằng việc giao các địa phương tổ chức thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông 2020 là hoàn toàn hợp lý, song không hề đơn giản.
Và vì vậy, Bộ Giáo dục và Đào tạo phải có hướng dẫn chi tiết để các địa phương không làm sai quy định.
Những sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 ở ba địa phương Hà Giang, Sơn La.
Hòa Bình là bài học đắt giá, cần phải làm rõ, gắn trách nhiệm của người đứng đầu.
Chủ tịch ubnd cấp tỉnh.
Thành phố đối với kỳ thi này một cách cụ thể và toàn diện để các địa phương tiến hành tổ chức thi.
Một cách công bằng và minh bạch. Hơn hết, kỳ thi vẫn được giám sát bởi Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đầu tiên thì xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình. Thưa ông ạ, cá nhân ông, quan điểm của cá nhân ông như thế
Nào khi mà kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 sẽ được giao cái quyền tự chủ cũng như là hoàn.
Chịu trách nhiệm đối với các địa phương. Lâu nay đã bàn thảo rất nhiều và bây giờ mới đi đến kết.
Quyết định đó thì tôi thấy mừng, và không phải chỉ có cá nhân tôi mà rất nhiều các chuyên gia, các nhà.
Khoa học, các nhà quản lý giáo dục đều thấy rất mừng, bởi vì quyền tự chủ cho địa phương thì làm cho.
Tăng cái tinh thần trách nhiệm, cái quyền tự chủ, tinh thần trách nhiệm và khả năng tổ chức thực hiện được cái kỳ thi này. Và khi đi.
Nghiên cứu một số nước trên thế giới đó thì chúng tôi thấy rằng là tất cả các kỳ thi trung học phổ thông và các kỳ thi.
Thì đều giao quyền tự chủ cho các địa phương. Còn kỳ thi đại học thì người ta còn giao quyền tự chủ cho các trường đại học.
Đó mới chính là cái hướng đi đổi mới hiện đại và tiếp cận với lại nền giáo dục quốc tế.
Vâng ạ, đúng như ông đã chia sẻ, khi mà giao cái quyền tự chủ cho địa phương thì cũng rất là hợp lý và có nhiều cái điểm thuận lợi.
Tuy nhiên là dư luận cũng băn khoăn là khi mà giao hết cho địa phương như thế thì liệu rằng là có để xảy ra những.
Tiêu cực hay là liên quan đến cái lợi ích địa phương như một số những cái vụ việc đã xảy ra không ạ?
Có thể rằng là anh giao quyền tự chủ cho địa phương thì cứ lo ngại rằng là sẽ có những cái gì đó như là bệnh thành tích.
Địa phương tôi phải là thành tích thật cao hơn các địa phương khác.
Rồi là học sinh của tôi, chúng tôi đó là phải đỗ đạt cao hơn để chứng tỏ rằng là hiệu quả giáo dục của chúng tôi cao hơn.
Nhưng mà chúng ta không lo là bởi vì bao giờ ban đầu.
Có thể là cũng có những tư tưởng đó.
Nhưng địa phương, chính quyền địa phương, người ta cũng có lòng tự trọng của họ.
Người ta cũng có những cái trách nhiệm cao của họ.
Còn mình cứ không tin tưởng, không giao thì sẽ không bao giờ có được cái tinh thần tự chủ của mỗi địa phương, mỗi cấp mỗi ngành.
Thì tôi cho rằng là cái lo lắng đó là đúng, nhưng cái lo lắng đó phải kết hợp với hướng dẫn.
Với thanh tra, kiểm tra của các cấp trên.
Đó chính là cơ quan quản lý về giáo dục, là Bộ Giáo dục Đào tạo và các cơ quan thanh tra kiểm tra các cấp.
Liên quan đến cái vấn đề này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã giao trách nhiệm rất là cụ thể đối với người đứng đầu cấp ủy các chính quyền địa phương.
Chịu hoàn toàn trách nhiệm đối với kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Với cái tinh thần chỉ đạo quyết liệt như thế này thì các địa phương sẽ cần phải chuẩn bị.
Những cái yếu tố như thế nào, những cái điều kiện như thế nào để đảm bảo kỳ thi được tổ chức một cách công khai và minh bạch ạ?
Tôi rất chia sẻ, rất ủng hộ ý kiến của Thủ tướng Chính phủ về việc rằng là nói rõ là đây là nhiệm vụ và cũng là trách nhiệm của cấp ủy và chính quyền địa phương.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân, đoàn đại biểu Quốc hội.

Bên cạnh đó thì các cơ quan bảo vệ pháp luật như là công an, như là viện kiểm sát, như tòa án, như là các cái cơ quan bảo vệ pháp luật, sở giáo dục đào tạo.
Bên cạnh đó là Sở Tư pháp phải vào cuộc để tạo nên một cái sự đồng thuận cao, tiếng nói chung và sự phối hợp và cộng đồng trách nhiệm.
Các tỉnh như là Hòa Bình, như là Sơn La, như Hà Giang.
Đã có những bài học rất đau xót.
Là rất nhiều cán bộ trong ngành giáo dục.
Và các ngành khác đã vào vòng lao lý.
Đứng trước vành móng ngựa.
Thì đó bài học nhỡn tiền.
Cho công tác tổ chức thi cử một cách nghiêm túc.
Và rất là hiệu quả trong cái kỳ thi này.
Thời gian có quỹ thời gian có như thế thôi.
Thì phải là tổ chức thực hiện là.
Tập hợp lực lượng, phân công trách nhiệm.
Tổ chức chặt chẽ.
Và dồn toàn lực.
Tôi thấy là Sở Giáo dục Đào tạo.
Có trách nhiệm rất cao trong việc này.
Vì là cơ quan tham mưu chính.
Vâng thưa ông, rõ ràng là khi mà mình giao cái quyền tự chủ cho địa phương.
Thì Bộ Giáo dục vẫn phải thể hiện rất là rõ.
Cái vai trò trách nhiệm của mình.
Đặc biệt là trong cái vấn đề giám sát.
Vậy thì ở đây mình cần phải nhìn nhận như thế nào?
Về trách nhiệm của Bộ Giáo dục, cơ quan quản lý nhà nước.
Trong cái việc giám sát và đảm bảo một kỳ thi công bằng ạ?
Sáng nay tôi được thông tin rất là mừng.
Là Bộ Giáo dục Đào tạo đã quyết định.
Là cử các giáo viên của tất cả các trường đại học.
Vào tham gia.
Giám sát, kiểm tra.
Của tất cả các địa phương trong cả nước.
Đó là một cái thông tin rất mới.
Đưa tất cả đội ngũ.
Giáo viên của các trường đại học.
Trong cả nước.
Tham gia vào giám sát và kiểm tra.
Việc thực hiện.
Bởi vì tôi biết rằng là.
Tỉnh thành nào.
Cũng có rất nhiều trường đại học.
Thì cái lực lượng giáo viên các trường đại học.
Là cực kỳ lớn.
Hàng trăm hàng nghìn người.
Đó chính là cái lực lượng.
Tham gia vào thanh tra kiểm tra.
Của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Tại địa phương của mình.
Và trung ương, các trường đại học.
Ở trung ương.
Cũng tham gia vào cái quá trình kiểm tra ấy.
Thì tôi tin rằng là.
Cái việc đổi mới.
Của năm nay đấy.
Sẽ đạt được kết quả tốt.
Các phụ huynh học sinh thì sao thưa ông?
Rõ ràng là để làm nên một cái kỳ thi thành công.
Và công khai minh bạch.
Thì phụ huynh học sinh cũng cần phải.
Ý thức rất là rõ về trách nhiệm của mình.
Bởi vì là trong thực tế.
Từ những cái vụ việc gian lận thi cử.
Xảy ra trong thời gian vừa qua.
Thì cũng đã chịu một cái sự tác động không nhỏ.
Từ phía các phụ huynh học sinh ạ?
Thông điệp của tôi rằng là.
Hãy tin tưởng.
Vào một kỳ thi trung thực.
Mình không phải chạy.
Ba cái địa phương vừa rồi.
Ba cái địa phương vừa rồi là.
Chạy tiền mất.
Tốn kém hàng trăm triệu.
Thậm chí còn lớn hơn.
Mà con em mình vẫn không được.
Vào các trường như ý.
Mà vẫn phải.
Một số vẫn phải đứng trước vòng lao lý.
Vì sao như thế?
Là bởi vì mình không tin tưởng.
Vào một kỳ thi nghiêm túc.
Trung thực, minh bạch.
Thì ta hãy bình tĩnh. Con em mình.
Học đến đâu.
Kết quả đến đâu?
Chấp nhận đến đó.
Không thể là vì con em mình mà cướp cơ hội học tập.
Của các con em người khác.
Xin cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi.